Thưa quý vị và các bạn, toàn bộ đối tượng cầm đầu trong vụ việc gây mất an ninh trật tự tại Đắk Lắk.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ, tạm giữ hơn 60 đối tượng, vận động đầu thú 8 đối tượng.
Và triệu tập làm việc một số người nghi vấn có liên quan.
Bắt đầu đã ra lệnh tạm giữ hình sự 30 đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm, thu được nhiều vũ khí.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng.
Truy bắt những đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động các đối tượng ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Đến 7 giờ sáng ngày 16 tháng 6, lực lượng công an đã bắt tạm giữ hơn 60 đối tượng.
Vận động đầu thú 6 đối tượng và triệu tập làm việc với một số người nghi vấn liên quan.
Bước đầu đã ra lệnh tạm giữ hình sự 30 đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Tăng vật chứng bước đầu thu giữ gồm 4 súng quân dụng, 4 súng tự chế, 2 quả lựu đạn.
Hai viên đạn các loại, 30 con dao, 9 ná cao su.
Điện thoại di động, thẻ nhớ các loại và nhiều tài liệu chứng minh đây là một nhóm có tổ chức.
Với nhiều hoạt động hành vi đặc biệt nguy hiểm.
Trong đó có 4 chiếc điện thoại di động, chúng đem trôn giấu dưới đất 3 chiếc và đốt một chiếc.
Itim Nie, kẻ dẫn đầu nhóm tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu.
Và giết người dân đang đi trên đường trong đêm ngày 11 tháng 6 năm 2023 thú nhận.
Tôi là người đầu tiên nổ súng.
Tất cả anh em của chúng tôi đã.
Bán hết công an xã bên đó.
Sau đó có mấy đứa anh em của chúng tôi lấy cái bom xăng ném chỗ sở ủy ban.
Đốt hết cái chỗ đó bên đó.
Sau đó cả anh em tôi lên xe về để hỗ trợ cho nhóm của Ama Kruh.
Gần đường quốc lộ có một chiếc xe bán tải.
Có một người mà ông đó là không chịu nhường đường là em lấy con dao.
Bị đâm bốn phát, chết ở đó luôn.
Có hai anh em chúng tôi đã lôi xác chỗ Đông Mường.
Sau đó anh em chúng tôi phải rút bên đó đi về hỗ trợ chỗ nhóm của Macro.
Sau đó có một xe tải lớn chạy ra tới chỗ chúng tôi.
Nên chúng tôi nói cái tài xế đó là phải dừng xe.
Cản đường này lại, tài xế lùi xe.
Có một người đàn em của tôi lại bom xăng, xe nó đốt luôn.
Tôi thấy việc làm của tất cả anh em của chúng tôi.
Quá sai, nên tôi khuyên anh em ai đang đi trốn phải ra đầu thú.
Idir Kerbua ở Buôn Kerbua, xã Cư Pương, huyện Krông Bắc, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng là một trong số đối tượng manh động, tàn ác đã giết chết một người lái xe chở hàng đang đi trên đường.
Đi chúng tôi mang súng AK, R, CKC, súng hơi, VPC, lựu đạn.
Rồi bom xăng vào giao, rồi chúng tôi đi đánh chiếm xã Ea Tiêu.
Khi đến, qua phòng công an, đập kính rồi mở cửa.
Chúng tôi bắn một anh công an, một anh ra ngoài, đánh trước rồi bắn.
Hai người đó chết hết luôn.
Sau khi bắn mấy anh công an rồi đột phá phòng bên cạnh.
Đánh phá hết.
Đập cửa đốt hết.
Rồi khi về đến cổng xã Ea Ktur.
Thấy xe điện mây xanh, chúng tôi bắn luôn.
Ông lái xe rồi chết luôn.
Với sự vào cuộc quyết liệt, điều tra truy bắt, đấu tranh mạnh mẽ của lực lượng công an các cấp.
Đến nay, những đối tượng hung hăng, manh động, tàn ác nhất.
Cũng đã cúi đầu thú nhận toàn bộ hành vi tội ác của mình.
Chờ đợi các đối tượng là một phiên tòa với những bản án nghiêm minh nhất.
Cũng liên quan đến vụ gây mất an ninh trật tự tại Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6.
Những ngày này thì trên các trang mạng xã hội, một số đối tượng tổ chức phản động.
Vẫn đang cố tình xuyên tạc về vụ việc này với ý đồ đen tối.
Tuy nhiên, dù chúng có cố tình nói gì, làm gì, thì tại nơi đây, tình quân dân, tình đồng bào vẫn luôn ấm áp.
Là một khối gắn kết không thể tách rời và càng trong gian khó, tình cảm này càng thể hiện rõ nét hơn.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Một vài trái mướp được hái từ vườn nhà, hay là một chú gà hoặc vài cân gạo.
Ai có gì góp nấy, không quan trọng ít nhiều.
Cứ thể cả thôn bảo nhau đồng lòng gom góp, nấu những phần cơm nghĩa tình gửi đến lực lượng chức năng.
Chị em từ thôn cho đến đồi là cùng đến đấy để đây là hỗ trợ cho các anh làm ở tại xã.
Ê Tiêu để đây là được là tốt đẹp.
Các cô muốn gửi gắm vô các đồng chí coi như là ở trong ủy ban này tiêu là cố gắng coi như là cầm súng vững chắc ở địa phương này.
Các chị và các cô lo từng bữa ăn hàng ngày.
Mong các đồng chí coi như là hoàn thành nhiệm vụ.

Sáng ngày hôm nay thì chị em cũng có nấu những bữa ăn gọi là bữa cơm.
Thân thương để gửi đến các chiến sĩ. Tôi thấy là tình quân dân và giữa các chiến sĩ là rất là thân thương và đoàn kết.
Người có của góp của, người có công thì góp công.
Không chỉ riêng ở một thôn hay một bản mà phong trào này đã lan rộng trên địa bàn nhiều xã của huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Ai cũng hăng hái, nấu thật ngon, làm thật khéo, mong các chiến sĩ khỏe, vững tay súng, bảo vệ bình yên cho buôn làng.
mong các chiến sĩ khỏe vững tay súng bảo vệ bình yên cho buôn làng

Bà con trên địa bàn xã đã quan tâm giúp đỡ lực lượng công an trong quá trình là truy bắt đối tượng và cuộc sống hàng ngày của cán bộ chiến sĩ tại đơn vị.
Bà con cũng quan tâm giúp đỡ chúng tôi để hoàn thành cái nhiệm vụ.
Cái tấm lòng và ngọc của bà con rất là tuyệt vời, cũng như đã từng nói với các đồng chí rằng là không có giấy mực nào tả được, rất là cảm động. Đấy.
Mấy ngày gần đây là bà con liên tục đi lên và xin cái phương án là nấu ăn như thế nào, phân công các cái lực lượng rồi các cái tổ nữ công rồi các cái hội phụ nữ lên để rồi nấu ăn cho các lực lượng như đồng chí đã thấy tại buổi trưa hôm nay.
Mỗi suất cơm dù nhỏ thôi nhưng là tình cảm, là tấm lòng của nhân dân.
Chắc chắn với sự hỗ trợ tích cực của người dân, lực lượng công an sẽ nhanh.
Nhanh chóng vây bắt tất cả các đối tượng phạm tội để xứng đáng với niềm tin và sự kỳ vọng của người dân Tây Nguyên.
Gian cảnh bắt người ép viết giấy nợ, bốn đối tượng gồm Trần Văn Tuân, Cù Huy Thiện, Lê Trung Thành và Trần Văn Long cùng trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc bắt giữ.
Rạng sáng ngày 16 tháng 6, Công an thành phố Phú Quốc tiếp nhận trình báo của người dân về việc bị một nhóm bốn đối tượng gian cảnh bắt giữ.
Chế, ép viết giấy nhận nợ rồi buộc ký hợp đồng mua bán đất. Sau đó các đối tượng dùng dao khống chế ép nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của đối tượng.
Vào cuộc điều tra, đến 4 giờ sáng cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ thành công 4 đối tượng nói trên.
Hiện công an thành phố Phú Quốc đã tạm giữ 4 đối tượng để tiếp tục làm rõ về hành vi giam giữ người trái pháp luật, cướp tài sản, cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích.
Giả vờ hỏi mua vàng rồi cướp tài sản, Nguyễn.
Thế Hoạt, trú tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương, đã bị công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh khởi tố.
Vào chiều ngày 10 tháng 6, Hoạt điều khiển xe máy che biển kiểm soát, mặc áo chống nắng, đeo găng tay, khẩu trang vào cửa hàng vàng Ngọc Thơm ở phường Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh.
Giả vờ hỏi mua vàng.
Khi thấy chủ quán sơ hở, đối tượng dùng bình xịt hơi cay xịt vào mắt chủ quán rồi cướp đi 5 chỉ vàng.
Hoạt mang đi bán được hơn 27 triệu đồng để đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Bắc Ninh đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Tam Bình và Công an xã Tường Lộc huyện Tam Bình vừa triệt xóa một điểm đánh bạc.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang nhóm 7 đối tượng có liên quan đến vụ đánh bạc tại nhà ông Trương Nguyễn ở xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường thu giữ hơn 113 triệu đồng, các dụng cụ đánh bạc và nhiều tăng vật khác. Đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình đang tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng nay, đội tuần tra dẫn đoàn Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã làm rõ và xác định được nhóm thanh niên có hành vi điều khiển xe máy dẫn đoàn cho xe cứu thương từ tỉnh khác đến cấp cứu tại các bệnh viện lớn ở Đà Nẵng, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, lực lượng chức.
Năng đã mời làm việc với hai thanh niên 19 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Trị và Kon Tum.
Các thanh niên này khai nhận thời gian gần đây khi được một số lái xe cứu thương từ Quảng Nam, Quảng Ngãi liên hệ hỗ trợ chỉ đường vào thành phố Đà Nẵng đến các bệnh viện lớn nhanh nhất thì nhóm này đã chia làm hai nhóm nhỏ, mặc áo phản quang, cầm gậy chỉ đường tự trang bị, điều khiển xe máy đi vào làn đường của xe ô tô vượt đèn đỏ.
Sau khi làm việc, số thanh niên đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm trật tự an toàn giao thông, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông cho người đi đường và hứa không tái phạm.
Sau những xáo trộn do những đối tượng gây rối manh động liều lĩnh gây ra, cho đến thời điểm này buôn làng Tây Nguyên cũng đã dần trở lại nhịp sống thường nhật.
Tuy nhiên, trên mạng xã hội không ít đối tượng đã có tư tưởng đối nghịch phản động vẫn tiếp tục lèo lái, xuyên tạc, vu khống, bóp méo bản chất của sự việc, khiến cho dư luận hết sức bức xúc.
Chỉ ít tiếng đồng hồ sau khi xảy ra vụ việc, trên mạng xã hội, những thông tin suy diễn đã xuất hiện và nhanh chóng được lan truyền. Ý kiến cho rằng vụ bạo động ở Đắk Lắk có nguyên nhân gốc rễ là xung đột văn hóa, ngược đãi.
Vẫn là rút tít giật gân, cắt ghép hình ảnh, bình luận khiếm nhã với thái độ có phần hả hê. Lên tiếng phủ nhận sự can dự của họ vào cuộc tấn công hai cơ quan cầm quyền ở huyện Cư Kuin trong sáng sớm. Kèm theo đó là những ngôn từ kích động, trắng trợn xuyên tạc, bóp méo sự thật, cố tình bẻ lái, đổ lỗi cho chính quyền. Bị xử phạt hành chính vì các bình luận trên Phây búc chứa thông tin bị nói là bịa đặt liên quan.
Ngay sau khi cái sự việc xảy ra thì trên không gian mạng cũng đã xuất hiện rất nhiều cái thông tin.
Không chính xác về cái vụ việc, và những cái thông tin này nó sẽ gây nhiễu loạn cái thông tin trên mạng và nó hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Thì có thể nói là rất nhiều người cũng đã chia sẻ tán phát những cái thông tin thiếu chính xác và chưa được cái cơ quan chức năng kết luận.
Một phần là do họ hiếu kỳ, một phần là chia sẻ theo cái trào lưu khi mà xảy ra các cái vụ việc phức tạp và được dư luận quan tâm.
Đồng thời nó cũng có nhiều người vì cái mục đích cá nhân như là câu view rồi là câu like hoặc là có cái mục đích chống chính quyền.
Không hiểu bản chất sự việc, cùng với dễ dãi trong tiếp nhận, chia sẻ thông tin, những người lan truyền trên mạng xã hội có thể vô tình tiếp tay cho kẻ phản động.
Trong khi sự việc còn đang được làm sáng tỏ, thì sự thiếu trách nhiệm của một số người đã phải nhận kết cục thích đáng.
Liên tiếp trong những ngày qua, lực lượng công an xử phạt hành chính từ 5,5 đến 7,5 triệu đồng.